Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với báo Tuổi Trẻ tổ chức Ngày hội tư vấn xét tuyển năm 2019.
Chương trình năm nay được tổ chức đồng thời tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hội tư vấn xét tuyển hướng nghiệp năm 2019 đã thu hút gần 200 trường đại học và cao đẳng.
Cùng đông đảo các bạn trẻ tham dự.
Đây là cơ hội để thí sinh tìm hiểu thông tin chính xác trước khi đưa ra quyết định điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Bên cạnh đội ngũ tư vấn là các chuyên gia từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp, các trường trong cả nước.
Năm nay còn có thêm nhiều trường đại học đến từ các nước trên thế giới cùng tham gia tư vấn.
Trong đó là tư vấn ngành nghề, hướng dẫn chọn ngành, chọn trường, tư vấn học nghề, tư vấn du học.
Em thi được 25,6 điểm ở khối C. Hiện nay thì em đăng ký nguyện vọng 1 ở trường Đại học Kinh tế Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh.
Em đăng ký là ngành quan hệ công chúng.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia vừa rồi em được 22 điểm.
Em có nguyện vọng nộp hồ sơ vào ngành quản trị khách sạn.
Và hôm nay em đến ngày hội tuyển sinh để tìm hiểu thông tin về các trường có đào tạo ngành của mình.
Các trường đã tổ chức giới thiệu về quy mô đào tạo, chất lượng đào tạo để các thí sinh chọn được những ngành nghề phù hợp với năng lực.
Sở trường của bản thân để có khả năng khởi nghiệp, tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp.
Năm nay chúng tôi tuyển sinh là 600 chỉ tiêu.
Trong đó là 40% để.
Xét điểm học bạ, 60% là xét điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nét mới trong tuyển sinh năm nay thì chúng tôi nhấn mạnh đến cái chất lượng đào tạo.
Và chú ý là cho các sinh viên được tiếp cận các thực tế.
Cái mới nhất của nhà trường là chúng tôi là chuyển đổi là tuyển sinh theo ngành.
Và cái thứ hai là tăng cái tỷ lệ mà xét tuyển thẳng 30% năm 2019.
Những hoạt động này không chỉ cung cấp thông tin kịp thời, chuẩn xác đến thí sinh, phụ huynh, đến toàn xã hội.
Mà còn giúp các đơn vị chức năng thuộc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo trực tiếp trao đổi với các thí sinh, ghi nhận những ý kiến phản hồi từ thực tiễn để điều chỉnh chính sách cho phù hợp.